Mùa khô năm nay được dự báo rét đậm kéo dài, thời tiết hanh khô, độ ẩm thấp nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy rừng.
Nhất là diện tích rừng tại các khu du lịch, di tích, rừng giáp ranh với khu dân cư.
Để bảo vệ diện tích rừng trên địa bàn, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Ninh Bình đã chủ động xây dựng phương án và giải pháp.
Và hướng dẫn cụ thể tới các xã thôn, bản huyện trên địa bàn.
Huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình có tổng diện tích rừng và đất lâm nghiệp hơn 2.830 hectare, đều là rừng đặc dụng.
Thời gian qua, huyện đã tập trung triển khai công tác bảo vệ rừng đến các xã thôn trọng điểm, trọng yếu, nơi thường xuyên xảy ra cháy rừng.
Ninh Bình hiện có gần 30.000 hectare rừng, trong đó có hơn 20.000 hectare là rừng đặc dụng.
Còn lại là rừng phòng hộ và hơn 5 hectare là rừng sản xuất.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ trong việc phòng.
Chống cháy rừng, ngay từ đầu mùa khô, lực lượng kiểm lâm đã đẩy mạnh tuyên truyền.
Giáo dục nhân dân thực hiện các quy định bảo vệ rừng gắn với phòng cháy chữa cháy rừng.
Xử lý nghiêm các vi phạm pháp luật gây cháy rừng. Tôi là tiến hành công tác phòng cháy là chính và chúng tôi sẽ chủ động thường xuyên là kiểm tra các cái lực lượng, phương tiện phòng cháy và chữa cháy, đồng thời là thường xuyên.
Chức tuyên truyền đối với lại nhân dân để cho nhân dân nêu cao cái ý thức về cái việc là nguy hiểm đối với cái chữa cháy rừng.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Ninh Bình đã xảy ra 4 vụ cháy.
Với tổng diện tích gần 3 hectare, chủ yếu là rừng phòng hộ và rừng sản xuất.
Thời gian tới, tỉnh Ninh Bình tiếp tục chỉ đạo cán bộ kiểm lâm bám địa bàn, nâng cao cảnh giác.
Thường xuyên kiểm tra hoạt động đốt nương làm rẫy của người dân.
Và xử lý kịp thời các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống cháy rừng.